Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự, tại Cà Mau, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Trần Văn Thời.
Đã phê chuẩn lệnh khởi tố bị can, đồng thời cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với bị can Lâm Minh Hiệp sinh năm 1994, tạm trú tại khóm 8 phường 8 thành phố Cà Mau.
Về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 23 tháng 8, Lâm Minh Hiệp trú tại khóm 8 phường 8 thành phố Cà Mau.
Có tiếp xúc gần với một người dương tính với sars cov hai.
Bản thân Hiệp là F1 trở về từ nơi có dịch bệnh covid mười chín nhưng không khai báo y tế theo quy định.
Vì sợ bị đưa đi cách ly y tế tập trung.
Hậu quả dẫn đến lây lan chùm ca bệnh sars cov hai tại địa phương, làm lây lan dịch bệnh covid mười chín cho năm người thân.
Đồng thời truy vết hàng trăm người có liên quan đến F1, F2, F3 và phải phong tỏa cách ly y tế hai ấp trên địa bàn xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời.